Nhóm của Huỳnh Đức Linh gồm 20 người đã cầm dao kiếm đuổi chém nạn nhân, gây náo loạn tuyến phố ở Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam nhóm 8 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước giữa Huỳnh Đức Linh và Hồ Văn Hùng nên nhóm của Linh gồm 20 người đi trên xe ô tô mang theo hung khí gồm dao kiếm để tìm Hùng đánh giải quyết mâu thuẫn.
Khi phát hiện Hùng thì nhóm của Linh đã dùng dao đuổi đánh chém Hùng nhiều nhát, gây thương tích 15%, rồi tiếp tục đuổi đánh những người mà các đối tượng cho là bạn của Hùng, gây náo loạn trên đường Lý Thường Kiệt.
Sau đó nhóm của Linh lên hai xe ô tô bỏ chạy.